Đầu năm 2020, Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Phấn đấu mục tiêu xuất khẩu lâm sản đạt ít nhất 12,5 tỷ đô la Mỹ.
Dự kiến đến hết năm 2020, kim ngạch xuất khẩu ngành hàng này của Việt Nam có thể đạt 13 tỷ đô la Mỹ.
Từ năm 1990 đến năm 2020, tỷ lệ che phủ rừng tăng trên 14,7%, tương đương 5,6 triệu hectare.
Việt Nam là một trong số ít các nước có tốc độ tăng diện tích rừng ổn định trên thế giới.
Ngành lâm nghiệp đã thu hút tạo việc làm cho khoảng 20 triệu lao động, đặc biệt là thu hút các nguồn lực xã hội.
Thông qua dịch vụ môi trường rừng với trung bình 1.600 tỷ đồng một năm trong giai đoạn 2013-2019 để chi trả đến từng người dân.
Những năm qua, ngành lâm nghiệp đã phát huy lợi thế phát triển mạnh mẽ ngành công nghiệp chế biến và xuất khẩu lâm sản.
Năm 2020, dù ảnh hưởng nặng nề của dịch COVID-19, tuy nhiên dự kiến giá trị xuất khẩu lâm sản vẫn sẽ đạt khoảng 13 tỷ đô la.
Cao hơn mục tiêu Thủ tướng giao là 12,5 tỷ đô la.
Việt Nam là quốc gia đứng thứ 5 trên thế giới, thứ hai châu Á và đứng đầu khu vực Đông Nam Á về xuất khẩu lâm sản.